Thưa quý vị và các bạn, một hecta sâm Ngọc Linh qua 5 đến 6 năm có thể mang lại doanh thu 30 tỷ đồng.
Câu chuyện làm giàu từ cây sâm Ngọc Linh đã được minh chứng thực tế tại huyện Nam Trà My của tỉnh Quảng Nam.
Nhiều hộ đồng bào Xê Đăng ở đây đã trở thành tỷ phú nhờ vào cây dược liệu quý này.
Hiệu quả kinh tế mà cây sâm mang lại không chỉ mở ra hướng thoát nghèo bền vững mà còn góp phần bảo vệ nguồn gen gốc của sâm.
Trong chuyên đề Trang địa phương của kênh truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự.
Sâm Ngọc Linh, cây làm giàu của bà con Quảng Nam. Phóng sự do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Nam thực hiện.
Những cây sâm như quý vị và các bạn đang theo dõi có giá trị, có tuổi đời từ 8 năm tuổi.
Và mỗi ký sâm có tuổi đời 8 năm tuổi này khi bán ra thị trường có giá trị từ 30 đến 40 triệu đồng.
Chính nhờ giá trị kinh tế cao như vậy mà cây sâm đã trở thành cây thoát nghèo của đồng bào Xê Đăng.
ở huyện quảng nam
Cao Nam Trà My. Và thậm chí có những hộ gia đình từ trồng sâm đã trở thành những tỷ phú trên đỉnh núi Ngọc Linh.
Đưa chúng tôi đi thăm ngôi nhà mới hoàn thành.
Anh Hồ Văn Lượng phấn khởi chia sẻ, ngôi nhà có giá trị gần 1 tỷ đồng.
Có được số tiền ấy là nhờ vào cây sâm.
Bên trong ngôi nhà gỗ mới cứng, những vật dụng đắt tiền mà không một nhà người dân Xê Đăng nào ở đây có thể có được.
Đó là những chiếc ché xưa được đặt trang trọng ở khu vực giữa nhà.
Cạnh đó là.
Một bộ nghi thức tâm linh của người Xê Đăng.
Mặc dù chưa có đường giao thông đi lại.
Song từ tiền bán sâm, gia đình anh Lượng đã mua được ti vi, xe máy, tủ lạnh và đầy đủ các tiện nghi sinh hoạt khác trong gia đình.
Gắn bó với cây trồng này từ nhiều năm nay, anh Lượng hiểu rõ nhất về giá trị kinh tế mà nó mang lại.
Vì vậy mỗi năm gia đình anh tự trồng khoảng 5.000 cây và anh cũng không nhớ mình có bao nhiêu diện tích sâm.
Chỉ biết mỗi năm thu từ 10 đến 15 ki lô gam sâm.
Tương đương với hơn 500 triệu đồng.
Theo anh Lượng, việc mua bán sâm cũng rất thuận lợi.
Mọi giao dịch đều thực hiện qua tài khoản và điện thoại.
Hồi xưa là mình phải mang đi rồi là như ban cho mình xuống Tam Kỳ rồi là bán, hay là ra Đà Nẵng bán, của em là như thế, hay là xuống Đập Bò bán. Còn mình ra bên kia thì bên kia họ cần mình tung ra mình tung bán, là ra tô bán. Bây giờ thì là có đáp ứng yêu cầu, ai cần thì coi như là cần bao nhiêu đó là mình thỏa thuận giá cả, số lượng bao nhiêu đó, lấy sâm lấy nào, là giá cả bao nhiêu rồi là chuyển khoản.
Chuyển khoản trước là coi như là mình sẽ đảm bảo 100% là mình hứa bao nhiêu lời nào đó mình sẽ có lời đó.
Họ đã chuyển khoản cho mình rồi, coi như là đúng giờ giờ giấc thời gian ở đó.
Thì mình sẽ là đến từng nơi đó giao dịch ở đó.
Họ tới nhà thì mình giao dịch cho nhà, tới chỗ nào mình giao dịch chỗ đó.
Từ một người nông dân Xê Đăng nghèo, song từ khi nhận ra giá trị đích thực và lợi nhuận từ cây sâm Ngọc Linh mang lại.
Anh Nguyễn Văn Lượng đã mạnh dạn đứng ra vay vốn ngân hàng, làm tổ trưởng tổ vay vốn của thôn 2, xã Trà Linh.
Để cùng với bà con nông dân trong thôn phát triển mạnh diện tích trồng sâm trên địa bàn xã Trà Linh.
Đối với người nông dân Nguyễn Văn Lượng, thu nhập từ cây sâm đã mang lại cho gia đình anh cuộc sống ấm no, giàu có.
Và anh tiếp tục hướng cho bốn người con của mình ăn học để quay lại phát triển vườn sâm của gia đình.
Cũng như thương hiệu cây sâm Ngọc Linh, sâm Việt Nam.
Cũng có, sau đó là coi như là cái thứ nhất ban đầu thì coi như là làm sao là phải học là cái nghề để trồng sâm á.
Mình làm như thế nào đó là mình là sử dụng là như thế nào đó.
Mình biết cách sử dụng là cái sâm đó là mỗi một ngày là có giá trị là mình sử dụng bằng bằng thế nào đó là quan trọng nhất đó.
Trong đó thiết thực nhất là cái mô hình của ông Nguyễn Văn Lượng, thôn 2, xã Trà Linh.
Anh Nguyễn Văn Lượng này là vừa là tổ trưởng tổ vốn, quản lý là 20 hộ vay, vay 600 triệu đồng về trồng sâm trong nhóm hộ.
Ảnh vừa là tổ trưởng vay vốn và đồng thời là nhóm trưởng đầu tư vay vốn ở đó.
Thì qua theo dõi và đến nay thì cái mô hình này rất là hiệu quả.
Đầu tư Đồng Sâm.
Và đã trả bán sâm và đã trả nợ cho ngân hàng.
Hôm nay thì đã trả gần như là hết.
Từ trồng sâm, gia đình anh Nguyễn Văn Lượng đang sở hữu trong tay hơn 30 tỷ đồng.
Đây quả là khối tài sản vô cùng to lớn đối với một người nông dân định cư dưới chân núi Ngọc Linh.
Cũng như nhiều hộ đồng bào Xê Đăng khác, do phải sinh sống ở một địa bàn khó khăn.
Điều kiện sản xuất nương rẫy rất bất lợi, trồng cây lúa nước thì manh mún nhỏ lẻ.
Suốt một thời gian dài.
Cái đói, cái nghèo luôn ám ảnh đối với gia đình bà Hồ Thị Ba.
Cũng như hơn 2.000 nhân khẩu của xã Trà Linh, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Thế rồi từ sự hỗ trợ của Đảng, Nhà nước về giống, phương pháp trồng sâm, thu mua nguyên liệu.
Hiện tại gia đình bà Ba đã sở hữu trong tay hơn 2.000 cây sâm.
Và giờ đây, cái đói, cái nghèo đã không còn tồn tại trong ngôi nhà người phụ nữ Xê Đăng này.
Thậm chí gia đình bà còn có của ăn của để và vươn lên làm giàu ở thôn 3, xã Trà Linh, huyện Nam Trà My.
Những năm trở lại đây, nhờ giá sâm Ngọc Linh tăng rất cao.
Bình quân mỗi ký sâm củ bán ra từ 20 đến 35 triệu đồng, tùy vào độ tuổi.
Theo thống kê, hiện toàn vùng này có khoảng 600 hộ gia đình đầu tư phát triển cây sâm.
Những người trồng sâm ở Ngọc Linh cho biết.
Hiện sản lượng sâm củ chưa đáp ứng đủ so với nhu cầu của thị trường.
Nhiều giao dịch đã không thực hiện được vì không có hàng để bán.
Cả huyện Nam Trà My mới có 70 ha sâm, số cây đến kỳ thu hoạch còn ít.
Trong khi thương hiệu sâm Ngọc Linh đã được nhiều người biết đến.
Nên nhu cầu sử dụng ngày càng lớn.
Đúng, cái này là thoát nghèo.
Xóa đói giảm nghèo, có khi nếu trồng nhiều nữa làm giàu cho nhiều.
Nhiều người hỏi mua nhưng mà mình cũng chưa có.
Để vừa bảo tồn giống, cũng có một nhà một năm cũng được bán một ít, 1 ký, 2 ký gì đó.
Một vấn đề đặt ra nguồn sâm Ngọc Linh quý hiếm.
Giá tiêu thụ ngoài thị trường cao.
Nên đã bắt đầu xuất hiện tình trạng sâm giả, nguồn giống bị lai tạp với các vùng khác.
Việc trộm sâm diễn biến phức tạp.
Trước thực tế đó, Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã thông qua đề án.
Bảo tồn và phát triển sâm Ngọc Linh, thương hiệu Quảng Nam.
Trong đó, nhà nước sẽ hỗ trợ 80% kinh phí cho đồng bào Xê Đăng, Ca Dong trồng sâm.
Đứng ra thu mua sản phẩm cho đồng bào.
Nhiệm vụ chính trong những năm đến của cái trại sâm.
Mà thuộc trung tâm Sâm đang quản lý trực thuộc Sở Y tế.
Thì làm nhiệm vụ chính là tiếp tục sẽ bảo tồn, phát triển những cái cây.
Mà đã được số lượng cây đã được ươm trồng đưa ra vườn trước đây.
Và tập trung cho cái việc phát triển vườn ươm giống.
Tạo ra được cái số lượng cây mà giống cây trồng trong những năm đến.
Để cho tạo cái việc có số lượng cây trồng trong vườn ươm.
Đảm bảo cho cái việc làm thế nào để chúng ta tạo thành một cái vùng nguyên liệu.
Trong cái thời gian lâu dài và trước mắt cung cấp cho huyện Nam Trà My.
Để cho dân phát triển cái dự án trồng sâm trong nhân dân.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của Nam Trà My.
Phục vụ cho công tác giảm nghèo, xóa đói cho đồng bào ở khu vực Nam Trà My của chúng ta.
Trên cơ sở này, đề án phát triển sâm Ngọc Linh đã ra đời.
Theo đánh giá của nhiều chuyên gia, đề án đã đề cập tổng thể tới sự phát triển và bảo tồn cây sâm.
Cũng như cải thiện đời sống cho đồng bào vùng trồng sâm.
Trong đề án phát triển cây sâm Việt Nam do Ủy ban nhân dân huyện Nam Trà My đề xuất.
Nếu cây sâm bán ở dạng thô, mới chỉ phản ánh một phần giá trị thực của nó.
Trong khi các dự án sản xuất và chế biến sâm có thể cho ra nhiều sản phẩm khác dưới dạng dược liệu.
Hóa mỹ phẩm và thực phẩm chức năng. Qua đó, giá trị kinh tế sẽ tăng theo cấp số nhân.
Muốn làm được điều này, trước hết cần xây dựng thương hiệu và chỉ dẫn địa lý cho sản phẩm.
Bởi đây là yếu tố tác động trực tiếp tới thị trường và giá trị của nó.
Sâm Ngọc Linh thì cũng là đã được khẳng định về mặt chất lượng.
Tuy vậy nhưng mà để tất cả người dân Việt Nam chúng ta biết hoặc là tất cả người dân thế giới biết thì.
Điều đấy cũng chưa đạt được.
Cho nên là trong thời gian tới thì chúng ta phải có những chính sách.
Đầu tiên là quảng bá.
Chất lượng của sâm Ngọc Linh.
Vì cái sâm Ngọc Linh thì nhiều người biết nhưng mà cái chất lượng thế nào vân vân thì cũng chưa phải biết.
Thì phải quảng cáo mạnh hơn.
Và phải có cái nơi tin cậy để người dân có thể tiếp cận được.
Rồi quảng bá ra thế giới để họ hiểu rằng cái sâm Ngọc Linh của Việt Nam.
Cũng là một loài sâm rất là quý, có đẳng cấp trên thế giới để họ thể đến.
Đến thì ngoài cái việc là họ có thể là tiêu dùng.
Hai nữa hợp tác để sản xuất kinh doanh và tiêu thụ ở trong nước cũng như.
Trên thế giới.
Cần phải phát triển hạ tầng trên vùng sông Ngốc.
Bởi vì hiện nay cây sâm nó phát triển từ độ cao từ 1.000 đến 2.400 mét.
So với mực nước biển.
Cây sâm là sống trong rừng.
Chính vì vậy mà cần phải có một số hạ tầng.
Để cho thuận tiện cho việc đầu tư trồng phát triển cây sâm.
Cũng như thu hút các doanh nghiệp lên đầu tư phát triển sâm.
Cái dự án trong đề án này đó là về phát triển công nghiệp xanh.
Thì tôi xin nói ngắn gọn đây là công nghiệp xanh thì nó chủ yếu là.
Về đưa khoa học vào để nhân giống.
Cũng như đưa khoa học vào để chiết xuất.
Ví dụ như về dược phẩm.
Về mỹ phẩm.
Hoặc là về thực phẩm chức năng.
Ra hàng trăm, hàng ngàn sản phẩm phục vụ cho con người.
Phục vụ cho nhân dân Việt Nam.
Vùng sâm tự nhiên.
Sâm gốc ở núi Ngọc Linh thuộc huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Vùng này có khí hậu rất là tốt cho sức khỏe con người.
Cũng như cái vùng cái sâm Ngọc Linh là cái sâm, một sâm rất là quý.
Cộng với cái rừng nguyên sinh.
Thì tôi nghĩ đây có một cái dự án phát triển du lịch sinh thái.
Cũng như du lịch nghỉ dưỡng rất là thú vị.
Phát triển cây sâm Ngọc Linh.
Sao cho một ngày nào đó.
Đây là một cái sản phẩm quốc gia.
Mà có đem cái lợi, đem lợi cho nhiều người dân.
Cũng như đem lại lợi cho đất nước Việt Nam chúng ta.
Giá trị kinh tế của cây sâm Ngọc Linh đã được khẳng định.
Và việc đưa cây sâm trở thành sản phẩm quốc gia là hoàn toàn có cơ sở.
Những gì mà chính quyền tỉnh Quảng Nam cũng như huyện Nam Trà My đang thực hiện.
Nhằm hiện thực hóa về một vùng sản xuất sâm lớn nhất Việt Nam.
Với những kỳ vọng về một sản phẩm nông nghiệp có giá trị kinh tế cao.
Thì việc phát triển cần phải có những tính toán kỹ hơn.
Khi đã trở thành hàng hóa.
Việc đưa cây sâm thành sản phẩm quốc gia cần phải được tiến hành song song.
Bên cạnh đó, những hỗ trợ bước đầu cho người dân tham gia trồng.
và di thực cây sâm là cần thiết.
Tạo đà để họ vươn lên thoát nghèo, tiến tới làm giàu.
Thưa quý vị và các bạn.
Phóng sự Sâm Ngọc Linh, cây làm giàu của bà con Quảng Nam.
Do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Nam thực hiện.
Mà quý vị và các bạn vừa theo dõi.
Đã khép lại chuyên đề ra địa phương của kênh truyền hình Nhân dân hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.